Sau 15 ngày xét xử và nghị án, sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và 35 bị cáo trong vụ án xảy ra tại công ty AIC.
Trong đó, bị cáo Nhàn cùng 7 bị cáo khác đang bỏ trốn, bị tuyên vắng mặt.
Quá trình diễn ra phiên tòa cho thấy cơ quan tố tụng có đủ căn cứ xác định bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Đã chỉ đạo các bị cáo là nhân viên dưới quyền thực hiện quy trình 70 bước để thông thầu, gian lận đấu thầu.
Và trúng 16 gói thầu tại dự án Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Bị cáo Nhàn còn chỉ đạo lập các công ty quân xanh giúp AIC trúng thầu, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 152 tỷ đồng.
Các bị cáo Trần Đình Thành, cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai, Đinh Quốc Thái, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai và Bồ Ngọc Thu.
Cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai, đã nhận hối lộ hơn 43 tỷ đồng từ bà Nhàn và công ty AIC.
Để giúp doanh nghiệp này tham dự và trúng 16 gói thầu mua sắm thiết bị y tế tại dự án Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Tại phần đề nghị mức án, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị tòa sơ thẩm tuyên phạt cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai.
Trần Đình Thành từ 10 đến 11 năm tù về tội nhận hối lộ.
Cùng tội này, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đinh Quốc Thái bị đề nghị từ 9 đến 10 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch công ty AIC đang bị truy nã, bị đề nghị 16 đến 17 năm tù về tội đưa hối lộ.
Đến 15 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt Viện Kiểm sát đề nghị với bị cáo Nhàn là.